Đâu mà cái bệnh viêm loét dạ dày nó lại xuất hiện phổ biến như vậy trong cái thời điểm, trong cái thời khi mà xã hội như là.
Ngừng thay đổi. Vâng. Nguyên nhân gây ra viêm loét dạ dày thì nó khá là đa dạng. Nhưng nguyên nhân đầu tiên mà người ta phải kể đến đó là HP. HP trong dạ dày của Việt Nam lên khá là cao, nó khoảng 60-70%, thì thậm chí đối với những trường hợp mà có loét thực sự thì đôi khi lên đến 80-90%, cho nên cái chiến lược điều trị để làm lành những cái tổn thương dạ dày là phải đi song hành với việc diệt trừ HP.
Tuy nhiên đó cũng chỉ là một trong những cái căn nguyên.
Ngoài ra còn khá là nhiều những cái khác như Việt Thụy cũng nói, đó là cái giai đoạn hiện nay đó là một cái nhịp sống rất là hối hả, stress rất là nhiều.
Thì rõ ràng là yếu tố stress trong cuộc sống, trong công việc nó cũng đi song hành với bệnh lý của viêm loét dạ dày. Và cái stress.
Nó sẽ gây ra những cái rối loạn bài tiết axit rất là nhiều.
Cho nên nó cũng gây ra những cái yếu tố tấn công vào thành dạ dày gia tăng lên, làm tổn thương những cái hàng rào bảo vệ niêm mạc của dạ dày.
Một cái nhóm nguyên nhân nữa cũng không thể không kể đến đó là việc sử dụng thuốc quá nhiều như.
Đặc biệt như các cái nhóm thuốc chống viêm giảm đau non steroid, các cái nhóm thuốc giảm đau đặc biệt đối với cơ xương khớp là nhóm thuốc mà gây phá hủy.
Cái niêm mạc ở đường tiêu hóa tương đối là nhiều, đặc biệt là dạ dày. Ngoài ra thì còn có những cái.
ngoài ra nguyên nhân khóa là
Như là.
Nhiều rượu bia, thuốc lá, đặc biệt là thuốc lá.
Nếu như sử dụng thuốc lá quá nhiều với đơn vị tính là nếu như hút một bao một ngày trong vòng 1 năm, trong vòng 5 năm, tức là hút vào quãng độ 5 bao năm thì yếu tố nguy cơ đối với bệnh lý đường tiêu hóa đã rất là cao rồi. Cho nên nếu như một cái tổn thương dạ dày mà điều trị mãi không khỏi.
Thì bao giờ chúng tôi cũng đặt vấn đề là liệu các yếu tố nguy cơ do chế độ sinh hoạt đã được loại bỏ.
Chưa? Và đặc biệt là thuốc lá, nếu như không bỏ thuốc lá thì tổn thương dạ dày không bao giờ.